Chiều ngày 21 tháng 7, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã có chuyến khảo sát thực tế khu phố cổ Hội An.
Kiểm tra công tác trùng tu và cơ chế quản lý bảo tồn đối với các di tích đặc biệt.
Đồng thời làm việc với đại diện Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam và thành phố Hội An.
Về công tác bảo tồn và phát huy giá trị di sản văn hóa thế giới Hội An.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam yêu cầu tỉnh Quảng Nam và thành phố Hội An.
Cần nghiên cứu hình thức đầu tư các dự án có tính cấp thiết theo hình thức xây dựng dự án.
Ghi vốn trung hạn giai đoạn sau theo đúng quy định của luật ngân sách.
Làm văn bản trình các bộ ngành liên quan và Thủ tướng xem xét.
Ứng vốn đầu tư đối với các công trình hạ tầng trùng tu mang tính cấp thiết.
Đặc biệt là các dự án phòng cháy chữa cháy khu phố cổ Hội An.
Và trùng tu di tích đặc biệt Chùa Cầu ngay trong năm nay.
Bảo đảm bảo tồn tối ưu các di sản văn hóa thế giới.
Theo thống kê, Hội An hiện có 1.438 di tích đã được kiểm kê, phân loại.
Riêng khu phố cổ có 1.130 di tích.
Trong đó có 9 di tích đơn lẻ được xếp hạng quốc gia và 5 di tích cấp tỉnh.